Tăng liên tục trong những ngày gần đây, lãnh đạo thành phố Huế đã ra yêu cầu giám sát chặt chẽ người về từ các địa phương, với các trường hợp làm trái quy định, làm lây lan dịch bệnh sẽ xử lý nghiêm. Theo Ủy ban nhân dân thành phố Huế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, xuất hiện nhiều ca F0 ở một số xã, phường. Cụ thể, ngày 3 tháng 11, có một trường hợp trú thôn Vân Quật Đông, xã Hương Phong được xác định mắc COVID-19. Đến ngày 4 tháng 11, có 5 F1 của trường hợp nói trên cũng có kết quả khẳng định dương tính, đã được đưa vào khu cách ly.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng có quyết định phong tỏa, cách ly tạm thời và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo cấp độ 4 cho đến khi có thông báo mới đối với thôn Vân Quận Đông.
Tối ngày 5 tháng 11, thành phố Huế tiếp tục ghi nhận 2 ca mắc tại cộng đồng là BN 944366 quê ở phường Vĩ Dạ và BN 945898 quê ở phường An Tây.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn, ông Võ Lê Nhật, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Huế yêu cầu đẩy mạnh tuyên truyền ý thức phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo đầy đủ nhu yếu phẩm, đời sống sinh hoạt của bà con ở vùng phong tỏa, cách ly tạm thời, thực hiện tầm soát diện rộng, xác định cấp độ dịch của từng xã, phường để có hướng xử lý kịp thời.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Huế cũng đề nghị tăng cường kiểm tra các quy định phòng chống dịch COVID-19, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, đảm bảo tuyệt đối an toàn công tác tuyển quân.
Đặc biệt, giám sát chặt chẽ người về từ các địa phương, các trường hợp làm trái quy định, gây lây lan dịch thì phải xử lý nghiêm.
Yêu cầu các địa phương trực thuộc phải đảm bảo việc tạo mã, quét mã QR quốc gia qua hình thức thẻ kiểm soát dịch bệnh cho người dân.
Đặc biệt, tăng cường kiểm tra các quy định phòng chống dịch, quét QR ở các hàng quán kinh doanh.
Các tổ cộng đồng, đội xung kích thanh niên, các địa phương nêu cao tinh thần trách nhiệm trong phòng chống dịch COVID-19, ông Võ Lê Nhật nói.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, tính đến nay, toàn tỉnh có 1.252 ca F0, tỉnh thành khác chuyển đến 7 ca.
Hiện đang điều trị 315 ca, có 933 ca đã được điều trị khỏi và có 4 ca tử vong.
Các trường hợp đang cách ly tại các cơ sở y tế, khu cách ly tập trung và nơi lưu trú là 7.231 trường hợp.
Trong đó, cách ly tại cơ sở y tế là 32, cách ly tại nơi lưu trú 5.745 và tại cơ sở cách ly tập trung 1.400.
Mấy ngày vừa qua, dịch bệnh COVID-19 có chiều hướng tăng trở lại ở khu vực Tây Nam Bộ.
Nhiều ca mắc không rõ nguồn lây tiếp tục xuất hiện trong cộng đồng.
Đáng chú ý là tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 còn thấp.
Tính đến nay, Đồng Tháp đã có 12 trên 12 huyện thành phố có ca mắc trong cộng đồng.
Riêng ngày hôm qua mùng 4 tháng 11, tỉnh ghi nhận 98 ca gồm 24 ca về từ vùng dịch, 18 ca trong các cơ sở cách ly y tế, 30 ca trong các khu vực phong tỏa và 26 ca trong cộng đồng.
Hiện Đồng Tháp đang thực hiện cấp độ 2 về phòng chống dịch bệnh.
Trong đó 133 xã phường đang ở cấp độ 2, có 8 xã phường thị trấn cấp độ 3 và 2 xã của huyện Tam Nông là Hòa Bình và Phú Thọ cấp độ 4.
Tính đến ngày 4 tháng 11, toàn tỉnh Đồng Tháp đã tiêm vaccine được hơn 1.396.000 liều, trong đó tiêm mũi 1 hơn 890.000 liều, đạt hơn 65% số dân trong độ tuổi tiêm và mũi 2 được hơn 505.000 liều, đạt hơn 37.
Theo Sở Y tế tỉnh Bến Tre, trong 24 giờ qua, toàn tỉnh có thêm 31 ca mắc COVID-19, trong đó 22 ca mắc ghi nhận trong tỉnh.
theo trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh bến tre đến nay toàn tỉnh có hơn chín trăm linh ca mắc covid mười chín
Hơn 971.000 liều vaccine được tiêm an toàn, trong đó hơn 721.500 liều tiêm mũi 1, chiếm gần 73% số dân từ 18 tuổi trở lên, và mũi 2 gần 250.000 người, chiếm tỷ lệ gần 25.
Về công tác ứng phó với dịch bệnh, ông Ngô Văn Tán, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre cho biết.
Tùy theo mức độ dịch, Bến Tre là mức độ 2 nên người đến từ mức độ nào thì ứng phó với mức độ đó.
Quan trọng là mình làm nhanh nhất có thể.
Nhanh hơn các lần trước, lực lượng phải bổ sung nhiều hơn.
Nếu phát hiện có F thì phải cách ly truy vết rồi điều trị theo tầng.
Song song với đó là tăng cường công tác tiêm ngừa.
Tại tỉnh Tiền Giang trong ngày 4 tháng 11 đã phát hiện 263 ca dương tính.
Trong số các ca f mới có 47 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Các địa bàn có số ca mắc mới nhiều nhất là huyện Châu Thành, Cái Bè, thành phố Mỹ Tho.
Tính đến nay, tỉnh Tiền Giang đã tiêm phòng vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Với tỷ lệ tiêm phòng mũi một.
Một là hơn 80%, mũi hai là 27%.
Riêng tỷ lệ người lao động khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh đã tiêm mũi 1 đạt gần 100%.
Tỷ lệ công nhân đã tiêm mũi 2 đạt khoảng 50.
Với thành phố Cần Thơ, mấy ngày gần đây số F liên tục ở mức cao.
Đặc biệt có nhiều ổ dịch xuất hiện tại các khu dân cư, khu công nghiệp, bệnh viện tại nhiều quận huyện.
Dù toàn thành phố mới được nâng lên cấp độ 2, nhưng các quận huyện đều tăng cấp độ dịch.
Cụ thể là có 5 quận huyện thuộc cấp độ 2 là Cái Răng, trước là cấp độ 1, Phong Điền, Thới Lai, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh.
Quận nâng lên cấp độ 3 màu cam là quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh lớn hơn, Ubnd tp Cần Thơ đã quyết định chuyển đổi toàn bộ công năng.
Trung tâm Y tế huyện Thới Lai thành bệnh viện điều trị COVID-19 huyện Thới Lai.
Trung tâm y tế huyện Phong Điền thành bệnh viện điều trị covid mười chín.
Huyện Phong Điền, Bệnh viện Quân dân Y thành phố thành Bệnh viện điều trị COVID-19 Quân dân Y.
Đồng thời giao Giám đốc Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân các quận huyện đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, đảm bảo nhanh chóng, an toàn, hiệu quả.
Triển khai tiêm mũi 2 vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer cho người dân đã được tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca có thời gian từ 4 tuần trở lên.
Tại tỉnh Bạc Liêu, số ca mắc COVID-19 đã giảm mạnh so với nhiều ngày trước đó, nhất là số ca mắc trong cộng đồng.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu, trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận 218 ca mắc COVID-19.
Tín hiệu đáng mừng là trong số này chỉ có 54 ca mắc trong cộng đồng, giảm gần 100 ca so với 24 giờ trước đó.
Để ứng phó dịch bệnh lây lan, chủ động trong công tác cách ly điều trị bệnh, ngoài việc bổ sung tăng thêm gần 3.000 giường bệnh điều trị COVID-19 cho thành phố Bạc Liêu và thị xã Giá Rai trước đó.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cũng vừa có quyết định bổ sung.
Tăng thêm giường bệnh điều trị bệnh nhân COVID-19 cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu và khu điều trị COVID-19 Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic.
Ngoài việc triển khai nhiều biện pháp quyết liệt để phòng chống dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Nhiều ngày qua, tỉnh Bạc Liêu cũng đã huy động lực lượng đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên, đặc biệt là tập trung địa bàn vùng đỏ.
Theo thống kê đến sáng nay ngày 5 tháng 11, toàn tỉnh có hơn 500.000 người được tiêm mũi 1, đạt gần 75%.
Và gần 113 tiêm đủ hai mũi, đạt hơn mười bảy.
Trong những ngày đầu tháng 11, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Kiên Giang diễn biến phức tạp khi số ca mắc tăng nhanh, trung bình mỗi ngày có gần 500 ca mắc.
Đặc biệt đã xuất hiện một số ca nhiễm có liên quan đến công chức, viên chức và người lao động làm việc trong các cơ quan nhà nước.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, tránh tình trạng lây nhiễm dịch bệnh, ảnh hưởng đến hoạt động của cơ quan đơn vị.
Ubnd tỉnh Kiên Giang chỉ đạo quán triệt cho tất cả.
Công chức viên chức, người lao động phát huy tinh thần gương mẫu, nâng cao ý thức và trách nhiệm cho công tác phòng chống dịch.
Chỉ di chuyển từ nhà đến cơ quan và ngược lại, hạn chế đi đến những nơi công cộng như chợ, siêu thị, cơ sở dịch vụ ăn uống.
Đồng thời vận động người dân trong gia đình hạn chế đi lại khi không thật sự cần thiết.
Tính đến hết ngày 2 tháng 11, Kiên Giang đã tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho hơn 1.
Trên 1.282.000 người, đạt tỷ lệ hơn 83%.
Tiêm mũi 2 cho 400.383 người dân, đạt tỷ lệ hơn 31%.
Tỉnh cũng đã tiêm cho hơn 130 học sinh lớp 12 trên toàn tỉnh.
Tới đây, Kiên Giang tiếp tục tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 cho học sinh lớp 10 và 11.
Tỉnh phấn đấu trong tháng 12 có 100% dân số trong diện được tiêm vaccine của tỉnh.
Được tiêm đủ hai mũi vaccine và từng bước triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Gần đây, số ca mắc COVID-19 mới tại địa bàn Tiền Giang.
Gia tăng, đặc biệt có nhiều ca dương tính trong cộng đồng.
Trong khi các ngành chức năng đang quyết liệt phòng chống dịch.
Thì một số doanh nghiệp, người dân vẫn còn chủ quan, lơ là.
Hiện nay, nhiều quán ăn, nhà hàng, quán cà phê giải khát tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hoạt động trở lại sau nhiều tháng tạm nghỉ để phòng dịch COVID-19.
Điều đáng nói, có không ít cơ sở kinh doanh đông người, chưa đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Theo chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Một người dân thành phố Mỹ Tho lo ngại.
Giờ tối tại thành phố Mỹ Tho, các quán nhậu đông lắm.
Mới mở cửa mấy ngày mà quán xá đông quá, tôi nghĩ nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao.
Bây giờ phải kiểm tra.
Thứ nhất, coi người bán có tiêm hai mũi chưa.
Kiểm tra hai mũi thì cho vô, chưa tiêm hai mũi thì không cho vô.
Quán đếm số lượng người đúng 20 người thì không nhận thêm khách.
Chỉ riêng đường Hùng Vương nối dài thuộc xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Có gần 10 điểm bán cà phê, quán ăn.
Vào buổi tối, một số điểm bán ăn uống rất đông người.
Bàn kê ghế khoảng cách gần và người vào quán chưa thực hiện việc quét mã QR.
Các ngành chức năng và chính quyền địa phương đã tổ chức nhiều đợt kiểm tra.
Nhắc nhở các cơ sở này phải chấp hành công tác phòng dịch.
Ông Ngô Quang Tín, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho cho biết.
Xã kết hợp với thành phố kiểm tra, xã Đạo Thạnh hoạt động chỉ 50% công suất.
Có nghĩa là vẫn đảm bảo một bàn bán, một bàn để úp lại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cho kiểm tra nữa, yêu cầu niêm yết 50%.
Cùng với đó, nhắc nhở phải quét mã QR theo quy định.
Kế hoạch 295 thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 cấp độ 2.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang ban hành ngày 17 tháng 10 năm 2021 nêu rõ.
Nhà hàng, quán ăn, quán giải khát được hoạt động nhưng người bán, nhân viên phục vụ.
Người đến ăn uống phải tiêm đủ hai mũi vaccine phòng dịch đã qua mười bốn ngày.
F đã điều trị khỏi bệnh không quá 6 tháng, hoạt động không quá 50% công suất đối với nhà hàng.
Và không quá 20 người.
Đối với quán ăn, quán giải khát, thực hiện tuân thủ 5K.
Tuy nhiên, nhiều cá nhân trên địa bàn chưa có ý thức chấp hành quy định này.
Một số điểm test nhanh, tiêm phòng chưa đảm bảo khoảng cách an toàn.
Tại vùng nông thôn của tỉnh Tiền Giang cũng xảy ra tình trạng tụ tập mua bán ở lề đường.
Tổ chức ăn uống chưa đảm bảo an toàn trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Gần đây, tại một số đám tang trên địa bàn đã xảy ra ca dương tính.
Đối với việc sản xuất kinh doanh, gần đây, một số doanh nghiệp đã chủ quan.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tổ chức hoạt động trở lại không đúng phương án.
Quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ trong 2 tuần qua, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã có 3 doanh nghiệp xảy ra ổ dịch lớn.
Với trên 150 f.
Cá biệt, có công ty hải sản Mekong tại xã Bình Đức, huyện Châu Thành bị khởi tố vụ án hình sự.
Để cơ quan công an tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm hành vi phạm pháp của tổ chức cá nhân.
Tại tỉnh Tiền Giang, từ đầu tháng 11 đến nay, số ca F có chiều hướng tăng cao.
Chỉ tính từ 17 h ngày 3 tháng 11 đến 17 h ngày 4 tháng 11, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện 263 ca mắc.
Covid mười chín mới, trong đó có 47 ca lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Nếu không có biện pháp phòng chống hiệu quả, nhất là ý thức của cộng đồng.
Thì con số ca mắc này sẽ tăng lên.
Do đó, để phòng chống dịch COVID-19 có hiệu quả, tránh nguy cơ bùng phát.
Ngoài công tác tuyên truyền, giáo dục thì chính quyền và ngành chức năng.
Ở các địa phương cần tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý kiên quyết các tổ chức cá nhân.
Còn chủ quan, lơ là, chưa chấp hành nghiêm các công tác phòng chống dịch bệnh. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID-19.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.